Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Cô Mạ Xít và đoàn đại biểu Bộ Ngoại
Sang tham dự tham vấn thường niên cấp Bộ trưởng Ngoại giao và giao lưu hai bộ ngoại giao Việt Nam Lào vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ Lào, Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 10 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn.
2016-2020. Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của hai bộ ngoại giao vào thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2000.
Đây là năm có ý nghĩa quan trọng để kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký Hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam Lào.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị hai bộ ngoại giao phối hợp triển khai tốt một số nhiệm vụ cụ thể, trong đó có việc phối hợp tổ chức tốt các hoạt động còn lại của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017, tích cực chuẩn bị cho chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam và tổng kết năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Cùng với đó là tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng, tổ chức tốt cuộc gặp cấp cao thường niên giữa hai bộ chính trị và kỳ họp 40 của Ủy ban lên Chính phủ vào đầu năm 2018 tại Lào.
Thủ tướng cũng yêu cầu hai bên phối hợp thực hiện tốt thỏa thuận hợp tác hai bộ ngoại giao giai đoạn 2014-2020, đặc biệt là phát huy các cơ chế hợp tác hiện có, hỗ trợ hiệu quả cho nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN.
Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith chuyển lời thăm hỏi chúc mừng tốt đẹp nhất từ Thủ tướng Thongloun Sisoulith tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, cho rằng trong tình hình hiện nay, việc giáo dục cho giới trẻ hiểu biết về truyền thống quan hệ hữu nghị và hợp tác đặc biệt Việt-Lào là hết sức quan trọng.
Bộ trưởng khẳng định Bộ Ngoại giao Lào luôn nỗ lực làm tốt vai trò tham mưu để thúc đẩy quan hệ song phương, mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hỗ trợ tích cực để hai bộ ngoại giao đóng góp vào mối quan hệ chung hai nước.
Tại buổi tiếp bà Kathleen Winnie, Thủ hiến bang Ontario, Canada, Thủ tướng cũng đánh giá cao nền giáo dục của Canada. Thủ tướng cho rằng cần tiếp tục thúc đẩy tự do thương mại không chỉ giữa hai nước mà giữa các nền kinh tế.
Với lợi thế phát triển, hai bên có nhiều cơ hội thúc đẩy thương mại.
Thủ tướng đánh giá các doanh nghiệp Canada đầu tư vào Việt Nam đều thành công, tuy nhiên Thủ tướng cho rằng kim ngạch thương mại song phương còn thấp so với tiềm năng, trong khi chúng ta có nhiều cơ hội để đẩy mạnh.
Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Canada làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ hiến bang Ontario Sweeney bày tỏ vinh dự được thăm Việt Nam, bang chiếm 40% GDP của Canada, là đầu tàu phát triển kinh tế đất nước, có nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn đóng ở đây.
Do đó hai bên có nhiều cơ hội hợp tác phát triển.
Bà hy vọng kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Ontario sẽ tăng trưởng mạnh trong tương lai, đồng thời bày tỏ mong muốn trong thời gian ngắn trước mắt, kim ngạch thương mại song phương cần tăng ít nhất từ 10 đến 15%.
Tiếp Chủ tịch Tập đoàn CJ Hàn Quốc Song Kyung Sik, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao một số lĩnh vực mà CJ đã đầu tư thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng với các nhà máy ở Việt Nam, CJ đang đóng góp tích cực vào phát triển sản xuất của Việt Nam.
Thực sự cho phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Thủ tướng bày tỏ, chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng mong CJ đóng góp vào phát triển nền nông nghiệp Việt Nam, sản xuất nhiều sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao, có nhiều sản phẩm xuất khẩu ra các nước.
Chủ tịch CJ bày tỏ ấn tượng và chúc mừng những thành tiệu kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được thời gian qua.
Hiện tập đoàn đang đầu tư trung tâm nghiên cứu và phát triển tại thành phố Hồ Chí Minh chuyên về vệ sinh an toàn thực phẩm để kiểm soát an toàn thực phẩm và chế biến sản phẩm mới bằng nguyên liệu.
CJ có công ty CJ Logistics là doanh nghiệp logistics lớn nhất Hàn Quốc. Hy vọng công ty liên doanh này sẽ góp phần giảm chi phí vận tải ở Việt Nam.
Chiều ngày 6 tháng 12 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ, trao quyết định của Bộ Chính trị về việc phân công kiêm nhiệm giữ chức vụ Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương. Tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ
Chức Trung ương đã trao quyết định của Bộ Chính trị về việc phân công đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam kiêm nhiệm giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương. Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc Bộ Chính trị phân công.
Đồng chí Thuận Hữu kiêm nhiệm giữ chức vụ Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương là sự ghi nhận, tín nhiệm của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đối với những đóng góp của đồng chí Thuận Hữu qua nhiều cương vị khác nhau trong quá trình công tác từ trước đến nay.
Về phía Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban nêu rõ.
Việc được tăng cường đội ngũ lãnh đạo cho ban thể hiện sự chia sẻ, hỗ trợ rất lớn của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đối với nhiệm vụ của ban.
Điều này sẽ giúp cho ban thực hiện tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình.
Tin tưởng rằng với cương vị mới, đồng chí Thuận Hữu sẽ tiếp tục phát huy năng lực, bản lĩnh, phẩm chất, trí tuệ, góp phần cùng tập thể lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu bày tỏ niềm xúc động và cảm ơn sự tin tưởng của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đây không chỉ là vinh dự của cá nhân đồng chí mà còn là sự đánh giá, ghi nhận của các cấp lãnh đạo đối với báo Nhân dân, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí xin hứa sẽ nỗ lực phấn đấu không ngừng trên cương vị mới.
Sáng nay, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận năm 2017 khu vực Đông Nam Bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Chủ trì hội nghị.
Sau khi nghe lãnh đạo Cục Chính trị Quân khu 7, Ban dân vận các tỉnh, thành phố trong khu vực báo cáo những thuận lợi, khó khăn.
Trong công tác dân vận tại địa phương, đơn vị trong năm 2017, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định.
Khu vực Đông Nam Bộ là đầu tàu kinh tế của cả nước, luôn có tốc độ tăng trưởng cao, tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo thấp.
Tuy nhiên, sự phát triển nhanh về kinh tế rất dễ kéo giãn khoảng cách giàu nghèo cũng như nảy sinh nhiều vấn đề xã hội.
Đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu lãnh đạo ban dân vận các tỉnh thành phố trong khu vực, nhất là những địa phương có nhiều dự án trọng điểm.
Như dự án nhiệt điện Vĩnh Tân, sân bay Long Thành phải tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng tham mưu cho cấp ủy về công tác dân vận.
Sát với nhiệm vụ chính trị của địa phương, đẩy mạnh công tác dân vận chính quyền, xử lý kịp thời các điểm nóng về an ninh trật tự.
Đồng chí cũng lưu ý cấp ủy chính quyền các địa phương cần xác định công tác dân vận là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị, trong đó trách nhiệm vai trò người đứng đầu là rất quan trọng.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Bùi Ngọc Lam cùng đoàn công tác của Chính phủ có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Và công bố quyết định về việc thanh tra chính phủ sẽ thanh tra toàn diện việc chấp hành quy định của pháp luật.
Về quản lý và sử dụng đất đai, bảo vệ và phát triển rừng, bảo vệ môi trường, xây dựng đối với các dự án đầu tư xây dựng trên bán đảo Sơn Trà.
Thanh tra toàn diện dự án khu đô thị quốc tế Đa Phước, thành phố Đà Nẵng.
Theo quyết định, đoàn thanh tra gồm 17 thành viên do ông Nguyễn Quang Thía, Vụ trưởng Vụ 2 Thanh tra Chính phủ làm trưởng đoàn.
Thời gian thanh tra 45 ngày làm việc thực tế tại đơn vị, bắt đầu từ ngày công bố quyết định thanh tra ngày 6 tháng.
Việc thanh tra các dự án bắt đầu triển khai từ năm 2003 cho đến năm 2016, khi cần thiết có thể xem xét trước hoặc sau thời kỳ trên.
Trước đó, để phục vụ công tác thanh tra đất đai ở bán đảo Sơn Trà, ngày 24 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đã ký văn bản gửi Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tư pháp, Cục Thuế thành phố, Ủy ban nhân dân quận huyện, Văn phòng đăng ký đất đai thành phố.
Và các phòng, văn phòng công chứng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tạm thời chưa giải quyết các thủ tục liên quan đến các giao dịch bất động sản.
Có liên quan bao gồm tạm dừng việc chuyển đổi, chuyển nhượng, cho thuê, thế chấp, góp vốn bằng giá trị quyền sử dụng đất, tặng cho quyền sử dụng đất, tài sản trên đất.
Chuyển nhượng vốn đối với các dự án tại khu vực bán đảo Sơn Trà đến khi có văn bản thu hồi, hủy bỏ nội dung văn bản này.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can đối với bà Phạm Thị Xuân.
Quê quán ở xã Vũ Lăng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình về tội giết người theo Điều 93 Bộ Luật Hình sự.
Qua quá trình điều tra và các chứng cứ thu thập được, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định bà Phạm Thị Xuân là đối tượng gây ra cái chết của cháu bé hơn 20 ngày tuổi.
Là con gái của anh Lê Hữu Thuận.
Và chị Phạm Thị Thanh Huyền, trú tại khu phố 1, phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn.
Bà Phạm Thị Xuân cũng chính là bà nội của cháu bé.
Trước cơ quan điều tra, bà Phạm Thị Xuân đã thừa nhận hành vi đã gây ra cái chết của cháu bé.
Sau đó tạo nên hiện trường giả về một vụ bắt cóc nhằm đánh lạc hướng điều tra của cơ quan công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Khoảng hơn 15 giờ ngày hôm nay, một đám cháy lớn bùng phát tại cửa hàng cà phê số 5 Phan Kế Bính.
Phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Theo người dân, ban đầu cột khói phát ra, sau đó nhanh chóng bùng phát lên thành đám cháy.
Người dân đã chi hô đồng thời gọi lực lượng cứu hỏa.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 2.
Đã điều động 5 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cũng điều động chiến sĩ và phương tiện chữa cháy đến hiện trường hỗ trợ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an phường Cống Vị và dân phòng được huy động hỗ trợ.
Lực lượng cứu hỏa làm nhiệm vụ, phân luồng giao thông, bảo vệ tài sản cho người dân.
Đến khoảng 16 h 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Các lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân gây cháy.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Ngay sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo ý định là sẽ di chuyển đại sứ quán Mỹ ở Israel.
Từ Tel Aviv tới Jerusalem, cộng đồng quốc tế và châu Âu đã lên tiếng bày tỏ quan ngại quyết định của Washington.
Có thể gây ảnh hưởng cho cuộc xung đột Trung Đông và tiềm ẩn nhiều nguy cơ căng thẳng tại khu vực này.
Dự kiến Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ công bố quyết định trên vào 13 giờ ngày 6 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tức là 1 giờ sáng nay ngày bảy tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Điện Kremlin cho biết Nga quan ngại ý định của Tổng thống Donald Trump có thể khiến xung đột giữa Israel và chính quyền Palestine trở nên tồi tệ hơn.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định Moscow sẽ không tiến hành thảo luận vấn đề này khi nó chưa được đưa ra.
Từ Anh, Ngoại trưởng Boris Johnson cũng bày tỏ quan ngại trước thông tin Tổng thống Trump có thể công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Phát biểu khi đến thủ đô Bruxelles của Bỉ tham dự hội nghị tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ngoại trưởng Johnson nêu rõ Jerusalem phải là một phần.
Trong việc giải quyết thông qua đối thoại giữa Israel và Palestine, đồng thời cho biết Anh không có kế hoạch chuyển đại sứ quán nước này.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Đức và Bộ Ngoại giao Pháp cũng cảnh báo xung đột bạo lực và biểu tình có thể nổ ra ở Trung Đông.
Và khuyến cáo công dân của mình tránh đến các nơi tập trung đông người ở Đông Jerusalem, bờ Tây và dải Gaza.
Ngoài ra, theo một quan chức Israel, quân đội nước này đang chuẩn bị cho khả năng leo thang căng thẳng, trong đó có cả các cuộc tuần hành bạo lực.
Hôm nay, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Ngoại trưởng các quốc gia thành viên của khối này đã nhất trí mở rộng hợp tác với Liên minh châu EU.
Sau cuộc họp giữa các ngoại trưởng của các quốc gia thành viên NATO, ông Stoltenberg cho biết.
Nato và EU đã ký tuyên bố chung thống nhất một loạt các biện pháp cụ thể về hợp tác trong một số lĩnh vực then chốt.
Như phòng chống các mối đe dọa hỗn hợp, tăng cường an ninh trên biển và an ninh mạng.
hai bên cũng nhất trí thúc đẩy
Thúc đẩy hợp tác trong ba lĩnh vực mới, gồm huy động nhanh chóng các trang bị khí tài.
Phối hợp hỗ trợ khủng bố cho các nước đối tác và thúc đẩy vai trò của phụ nữ trong các sứ mệnh gìn giữ hòa bình và an ninh.
Tổng thư ký Jens Stoltenberg đánh giá sự hợp tác giữa NATO và EU đóng vai trò rất quan trọng.
Vì hai bên có cùng một môi trường an ninh và đều phải đối diện với những thách thức giống nhau.
Do đó cần phải phối hợp hành động trên cơ sở những giá trị chung. Cũng trong ngày hôm nay, Duma Quốc gia.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân.